Thưa quý vị, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lê Ngọc Phúc, trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị vì hành vi tham ô tài sản.
Trước đó, Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho, xuất nhập hàng theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V-Ship.
Xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi. Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 cho đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 4.200 thùng nước uống dòng đỏ, gần 1.200 thùng nước C2.
Theo công ty Vinaco, hành vi tham ô của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Thùy Linh, chú phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định trong thời gian từ khoảng đầu năm 2020 đến cuối năm 2022.
Linh vay tiền của nhiều người với tổng số tiền 121 tỷ 570 triệu đồng nhằm mục đích kinh doanh và làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Mức lãi suất Linh đưa ra đối với các khoản vay khác nhau từ 500 đồng đến 2.500.000 đồng một triệu một ngày.
Tuy nhiên, Linh dùng nhiều thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt 7,5 tỷ đồng của hai bị hại ở phường Tân Hồng và phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Đào Việt Lợi, trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Tam Kỳ khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Cụ thể, do không có việc làm, nợ tiền của nhiều người nên Lợi đã nảy sinh ý định đi thuê xe máy của một người trên địa bàn mang đi cầm cố 9 triệu đồng.
Số tiền cầm cố xe máy có được, Lợi đem đi trả nợ, mua số đề và tiêu xài cá nhân.
Hiện công an thành phố Tam Kỳ đã thu hồi tang vật là chiếc xe máy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố tổ chức tổng kiểm.
Tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng kinh doanh vận tải khách du lịch.
Việc yêu cầu tổng kiểm tra xe kinh doanh vận tải nhằm triển khai công điện ngày 31 tháng 10 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động.
Của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch.
Trong đó chú trọng kiểm tra đối với phương tiện từ 10 chỗ trở lên, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Tiếp tục triển khai các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra tại văn bản của Bộ Giao thông Vận tải về tăng cường kiểm tra, xử lý xe dù bến cóc.
Xe trá hình tuyến cố định trên địa bàn địa phương.
Đối với các sở giao thông vận tải, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu thực hiện nghiêm chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới, đảm bảo hiệu quả phù hợp với tình hình mới.
Chủ động tham mưu, đề xuất các giải pháp về lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời hiệu quả, giảm thiểu tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân.
Tăng cường phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương triển khai các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thường xuyên rà soát, kiểm tra việc thực hiện các quy định về điều kiện an toàn giao thông của các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn.
Đặc biệt từ dữ liệu thiết bị giám sát hành trình đối với xe ô tô kinh doanh vận tải để kiểm tra việc thực hiện các quy định về thời gian lái xe.
Tốc độ, điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, điều kiện của người lái xe kinh doanh vận tải chở đúng số người quy định.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, theo thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương cho biết.
Trên địa bàn phường vừa xảy ra vụ án mạng khiến cho hai vợ chồng tử vong.
Vụ việc nghiêm trọng này xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay tại khu nhà số 2 phố Bà Triệu, thành phố Chí Linh.
Vào thời điểm trên thì Bạch Huy Tuấn sinh năm 1997.
Chú thệ phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh và vợ là Phạm Thị Thùy Linh xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn đã đâm chị Linh nhiều nhát.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, chị Linh đã tử vong.
Sau khi gây án, Tuấn cũng đã tự sát và tử vong tại chỗ.
Còn vào ngày 1 tháng 11, Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ nhóm 5 đối tượng chuyên trộm cắp tài sản tại các công trình xây dựng.
Nhóm này gồm Phùng Văn Sự, Trần Quốc Mẫn.
Có ba tiền án trộm cắp hình sự.
Võ Ngọc Phương, Đoàn Ngọc Đức và Lê Đình Tiến.
Tất cả các đối tượng đều trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, Sự, Đức, Mẫn, Phương khai nhận đã gây ra nhiều vụ trộm.
Tại các công trình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sau đó bốn đối tượng này mang đi bán cho Lê Đình Tiến.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ hàng chục tăng vật của các vụ trộm cắp.
Và một gói tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục làm rõ.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an thành phố Sóc Trăng đã triệt xóa một điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bắt quả tang 18 đối tượng.
Thời điểm này lực lượng công an bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc hẻm ba trăm.
Đường Trần Hưng Đạo, khóm Tâm Trung, phường 10, bắt quả tăng 18 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 13 con gà, hai cặp cựa sắt, 13 xe mô tô.
Và trên 35 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, chiều tối qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt 5 bị cáo.
Trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Xây dựng Đầu tư.
Và phát triển địa ốc Bình Dương Cityland, công ty Bình Dương Cityland.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng, Tổng giám đốc công ty Bình Dương Cityland với vai trò chủ mưu cầm đầu.
Bị tuyên phạt mức án tù trung thân.
Bị cáo Hoàng Anh Vui bị tuyên phạt mức án 20 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Công 18 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Anh Khoa 12 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn mười hai năm tù.
Các bị cáo đã chiếm đoạt số tiền của các bị hại hơn 163 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo hoàn trả cho các bị hại.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm hai nghìn.
Mười tám đến tháng mười một năm 2019.
Bị cáo đã thành lập công ty Bình Dương Cityland.
Mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Tự làm dự án rồi tổ chức giao bán.
Ký 459 hợp đồng chuyển nhượng 459 lô đất ở 7 dự án khác nhau.
Tổng tài sản các bị cáo chiếm đoạt là hơn 163 tỷ đồng của 388 bị hại.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố.
Và công an quận Hải Châu, công an quận Sơn Trà.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh có chuỗi cửa hàng.
Chuyên mua bán thuốc lá điện tử nhập lậu số lượng lớn trên địa bàn.
Phố, giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể vào trưa ngày 1 tháng 11.
Các tổ trinh sát đồng loạt ập vào kiểm tra hệ thống năm cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều do ông Phùng Xuân Anh.
Chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Chuyên kinh doanh các sản phẩm thuốc lá điện tử thế hệ mới.
Số lượng lớn và lâu đời nhất ở thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện gần 8 sản phẩm vết pot một lần.
Post System, tinh dầu và phụ kiện các loại là hàng ngoại nhập.
Qua làm việc, ông Xuân Anh không có bất cứ hóa đơn, chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ước tính trị giá lô hàng thuốc lá điện tử nhập lậu phát hiện được khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố đã lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ hơn 7 sản phẩm nêu trên để xác minh làm rõ theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện thu giữ gần 5.000 gói thuốc lá.
Các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành kiểm tra hành chính kho hàng.
Tại địa chỉ tổ 10 Hòa.
công an tp khánh hòa vừa phát hiện thu giữ gần năm gói thuốc lá các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ
Trong đó có hơn 3.600 bao thuốc lá mang nhãn hiệu nước ngoài không dán tem.
Và 1.200 bao thuốc lá có nhãn hiệu nước ngoài, trên bao bì có dòng chữ Made in Vietnam không dán tem.
Cả hai loại thuốc này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Toàn bộ số hàng này là của Hoàng Đình An, chú phường Vĩnh Hòa.
Lực lượng công an đã tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý.